Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với những thông tin chúng tôi mới cập nhật.
Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Ngư dân đi ghe cào đã tìm thấy thi thể của nạn nhân Lưu Thị Mỹ Duyên, 19 tuổi, chú thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày. Đây là nạn nhân cuối cùng trong vụ tai nạn chìm tàu tại cửa biển Gành Hào xảy ra vào ngày 6 tháng 4 vừa qua.
Thi thể nạn nhân được người dân phát hiện giạt vào một rừng mắm thuộc khu vực xã Tân Thuận, huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Qua nhận diện, gia đình xác định thi thể nữ được tìm thấy đúng là nạn nhân Duyên.
Liên quan đến vụ tai nạn này, cùng ngày Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã khởi tố bị can.
Đối với tải công Doãn Thanh Nam sinh năm 1982, ngụ thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Như tin đã đưa vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 4, chiếc tàu mang biển số BL 93322 do bà Nguyễn Thị Lời làm chủ.
Tài công Doãn Thanh Nam là con trai của bà Lời điều khiển, chở khoảng 40 người tham gia lễ hội Nghinh Ông.
Khi tàu chạy ra cách cửa biển Gành Hào khoảng 2 cây số thì gặp phải sóng to gió lớn nên bị chìm.
Đến nay vụ tai nạn đã khiến 3 người tử vong.
Lại có thêm một vụ đuối.
Nước thương tâm khiến hai em học sinh đang mất tích. Nạn nhân được xác định là em Trần Văn Thành và Trần Nguyên Trương.
Đều là học sinh lớp 12A6 trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Trong lúc tắm ở khu vực bãi biển gần đảo Lan Châu, ba em học sinh trong lớp đã bị sóng nhấn chìm.
Ngay sau đó một học sinh tên An đã được đưa vào bờ, còn hai học sinh khác đang mất tích.
Nạn nhân được nhận được thông tin, lực lượng địa phương, bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An cũng đã có mặt tại hiện trường phối hợp tìm kiếm cứu hộ.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, lực lượng cứu hộ vẫn chưa tìm thấy hai học sinh mất tích.
Hiện chính quyền và nhà trường đang thuê thêm nhân lực để tìm kiếm các em.
Trước sự việc nghiêm trọng này, ngành giáo dục Nghệ An đã có văn bản yêu cầu các trường học trên địa bàn.
Nhất là bậc học sinh cuối cấp cần quản chặt các hoạt động ngoài giờ, liên hoan chia tay cuối năm.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, đặc biệt là an toàn giao thông và phòng chống đuối nước.
Vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, một đám cháy lớn xảy ra ở chợ Đồng Lê.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, làm một cửa hàng bị thiêu rụi.
Ngọn lửa bốc lên từ kho hàng kinh doanh vật liệu xây dựng điện gia dụng.
Phát hiện sự việc, người dân đã nhanh chóng gọi điện thông báo cho các cơ quan chức năng.
Ít phút sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã điều động lực lượng xe cứu hỏa đến hiện trường phối hợp với người dân dập tắt đám cháy không để lan rộng.
Đồng thời di chuyển hàng hóa tại các kiosk trong chợ ra khỏi khu vực cháy đến vị trí an toàn.
Vụ cháy không làm thiệt hại về người, tuy nhiên trong quá trình di chuyển hàng hóa.
Ra khỏi khu vực cháy, nhiều mặt hàng của các hộ kinh doanh bị hư hỏng.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Và các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Sau một thời gian kiêm trì bán địa bàn, lần tìm manh mối đối tượng.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt giữ hai đối tượng bị truy nã nguy hiểm.
Là Hoàng Văn Trung, chú xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên và Nguyễn Cường Định.
Trú tại huyện Thọ Sơn, thành phố Việt Trì.
Các đối tượng này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Truy nã về tội cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào tháng 2 năm 2013.
Tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, đối tượng Hoàng Văn Trung.
Và đã gây ra vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Để lại hậu quả nghiêm trọng, gây dư luận xấu hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là hai đối tượng là có tiền án hình sự và có hành vi gây án trắng trợn.
Mang tính côn đồ, coi thường pháp luật.
Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành điều tra.

Đối tượng về hành vi giết người.
Điều đáng nói trong vụ việc này là do ghen tuông mà người chồng đã gây ra cái chết cho vợ mình.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi giết vợ và uống thuốc diệt cỏ để tự tử.
Thì hiện nay đối tượng Quảng Văn Thanh sinh năm 1989.
Trú tại bản Nà Nong, xã Mường Bú, huyện Mường La.
Đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Và hiện nay cơ quan công an đang tiến hành lấy lời khai.
Để củng cố hồ sơ, đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, khi đối tượng Thanh đang đi làm nương với vợ là Lò Thị Long.
Sinh năm 1987 thì xảy ra mâu thuẫn.
Thành đã dùng dao đâm chị Long hai nhát khiến vợ chết tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng Thanh bỏ về nhà và uống thuốc diệt cỏ để tự tử.
Nhưng được người nhà phát hiện và đưa đi cấp cứu kịp thời nên không chết.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác minh làm rõ đối tượng.
Trong từ đầu năm cho đến nay là hết quý 1.
Đến nay là vụ này là vụ thứ 13 trong các cái vụ án giết người.
Thế thì chủ yếu là những cái vụ giết người do nguyên nhân xã hội.
Mà chồng giết vợ, vợ giết chồng là nhiều trong các cái vụ án như này.
Mà giết rất dã man. Thế cho nên là cái việc mà trong cái về cơ quan điều tra.
Chúng tôi đã trao đổi với lại các cơ quan liên quan về công tác.
tiên truyền tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu
Pháp luật đến tất cả các cái ban ngành tham gia về cùng với lại các cái tuyên truyền đến xã phường, thị trấn và làng bản để có những cái vấn đề tức là giải quyết những cái mâu thuẫn trong gia đình, trong dòng họ, anh em làng bản để giải quyết những cái mâu thuẫn ngay tại cái cơ sở.
Có thể thấy, với số vụ án đang có chiều hướng gia tăng, nhất là chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong gia đình và do ghen tuông. Trong thời gian tới, để ngăn chặn tình trạng nói trên, bên cạnh các biện pháp của cơ quan công an thì cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn từ phía chính quyền và các đoàn thể ở địa phương trong việc tuyên truyền, nêu cao ý thức cho mọi người để phòng ngừa chung trong xã hội.
Thông tin nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo công an một số đơn vị địa phương để bàn về các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự trong dịp nghỉ lễ kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo thường xuyên kịp thời của Ban Bí thư Trung ương Đảng, Chính phủ, với vai trò tham mưu nòng cốt của lực lượng công an nhân dân các cấp, tình hình an ninh trật tự trong cả nước cơ bản được đảm bảo, góp phần phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và đối ngoại của đất nước.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tại các tỉnh miền Trung liên tục xảy ra một số vụ việc giáo dân tập trung đông người, tuần hành biểu tình, chặn đường quốc lộ, cản trở giao thông, chống người thi hành công vụ, tấn công lực lượng công an làm nhiệm vụ, quay phim, chụp ảnh, phát tán trên Internet, tuyên truyền xuyên tạc về công tác đền bù, hỗ trợ người dân bị thiệt hại do sự cố môi trường và chủ trương giải quyết vấn đề Formosa của chính phủ, thậm chí tụ tập đông người kéo vào trụ sở Ủy ban Nhân dân huyện, gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng trên địa.
Bàn. Để chủ động triển khai các mặt công tác công an, đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự từ nay đến dịp kỷ niệm 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và thời gian tiếp theo, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng, Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an, chủ động công tác phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, kiên quyết xử lý kịp thời, không để xảy ra các vụ việc tụ tập đông người, chặn đường quốc lộ, gây ách tắc giao thông, tuần hành gây rối an ninh trật tự như thời gian vừa qua. Tăng cường bảo đảm trật tự công cộng.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các trụ sở chính quyền, công an ở địa bàn trọng điểm phức tạp, đồng thời bảo đảm việc hoạt động bình thường của các tổ chức, cơ quan các cấp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các đối tượng tham gia các hoạt động tuần hành biểu tình thời gian qua tại một số tỉnh miền Trung có hành vi vi phạm pháp luật như tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xúc phạm quốc kỳ, gây rối trật tự công cộng, cản trở giao thông công cộng, chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản.
Thưa quý vị, Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng diễn ra trên địa bàn thị xã Kỳ Anh vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 3 tháng 4, hàng trăm người dân mang theo ngư cụ kéo trên quốc lộ 1A, đoạn giáp danh giữa tổ dân phố Ba Đồng, phường Kỳ Phương và thôn Minh Huệ, xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh, tụ tập và chặn xe gây ách tắc giao thông.
Lấy lý do là bồi thường sau sự cố môi trường biển không thỏa đáng, một số người quá khích đã chửi bới và dùng đá ném vào lực lượng chức năng và các nhà chức trách địa phương.
Trước đó vào ngày 6 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Hóa về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức công dân theo điều 258 Bộ luật Hình sự.